theo thống kê từ khi được kích hoạt trở lại đến nay
tại chín suất kiểm dịch y tế trên địa bàn tỉnh yên bái

và gần ba mươi lượt người được kiểm tra trước khi vào địa bàn tỉnh
Được kiểm tra trước khi vào địa bàn tỉnh. Chúng tôi cũng đã đi khảo sát các địa bàn.
Và chúng tôi nhờ nhân dân.
Nhân dân là cái địa bàn nơi ăn ở.
Và nơi ngủ nghỉ để cán bộ trực tiếp làm việc.
Để có thời gian nghỉ ngơi.
Cũng như là ăn uống.
Để đảm bảo sức khỏe cho anh em phục vụ công tác thật tốt.
Đồng thời chúng tôi cũng đã thường xuyên thăm hỏi.
Động viên cán bộ chiến sĩ khi tham gia làm nhiệm vụ.
Trước những diễn biến của dịch bệnh covid mười chín.
Đặc biệt là trên địa bàn.
Một số địa phương trong tỉnh Yên Bái.
Đã xác định được hàng trăm trường hợp F1 và F2.
Thì những nỗ lực, cố gắng của các cán bộ chiến sĩ.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị.
Đã và đang đóng góp hiệu quả.
Trong việc ngăn chặn và phòng ngừa dịch từ xa.
Nhằm hạn chế thấp nhất sự lây lan.
Của dịch bệnh COVID-19 ra cộng đồng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Trồng gần 500 cây cần sa tại vườn nhà.
Một cặp vợ chồng vừa bị công an huyện Krông Năng.
Tỉnh Đắk Lắk phát hiện.
Sau một thời gian theo dõi.
Một tổ công tác của công an huyện Crong Năng.
Đã phát hiện tại vườn nhà ông Mai Năm.
chú ở thôn Quyết Tâm, xã Gia Tân, huyện Crong Năng.
Có trồng 275 cây cần sa tươi.
có chiều cao khoảng 15 hai mươi năm cm.
Và 54 gốc cây cần sa khô.
Nên đã tiến hành nhổ bỏ.
Qua đấu tranh, ông Năm khai nhận.
Khi đi trên xe khách thì có một người lạ mặt.
Cho số giống cây cần sa này về trồng.
Để chữa bệnh cho gia cầm.
Sau khi trồng được khoảng 3 tháng.
Thì ông cùng với vợ thu hoạch.
Rồi đem phơi khô, sau đó lấy hạt ươm.
Được khoảng 300 cây cần sa.
Rồi tiếp tục trồng lại sau vườn.
Sau khi thấy lực lượng công an vào kiểm tra.
Vợ chồng ông Năm sợ bị phát hiện.
Nên đã cất giấu ở vườn nhà hàng xóm.
Gần 200 cây cần sa khô.
Có khối lượng 10,6 kg.
Và hai lọ thủy tinh đựng hoa cây cần sa.
Có khối lượng 1 kg.
Còn tại thành phố Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Ngô Lê Hoàng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Trú tại phường Tây Lộc, thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi lạm dụng.
Tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Năm 2017, Ngô Lê Hoàng được một công ty.
Kinh doanh nội thất có địa chỉ.
Tại phường An Hòa, thành phố Huế.
Tuyển dụng làm lái xe và giao hàng cho công ty.
Hoàng nhiều lần đi giao hàng của công ty.
Cho đối tác và đã nhận tiền từ đối tác.
Nhưng lại báo công ty là đối tác nợ.
Để chiếm đoạt và mang đi tiêu xài cá nhân.
Đến tháng 2 năm 2021.
Công ty kiểm tra đối chiếu các khoản nợ.
Thì phát hiện Hoàng đã chiếm đoạt.
Của công ty 41 trường hợp.
Với tổng số tiền là hơn 800 triệu đồng.
Nhận được tin báo từ đại diện của công ty.
Công an tp Huế đã xác minh.
Làm rõ Hoàng đã chiếm đoạt tài sản.
Của công ty 19 trường hợp.
Với số tiền hơn 300 triệu đồng.
Tiếp tục xác minh làm rõ 22 trường hợp còn lại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đã bắt tạm giam 4 tháng đối với Ngô Lê Hoàng.
Để tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Sáng nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã thông tin báo chí về vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của các nhà hảo tâm.
Trên toàn quốc.
Theo đó, đối tượng Trần Văn Lâm.
Sinh năm 1998, trú tại Đồng Hóa.
huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đã thiết lập sử dụng fanpage Facebook.
Hỗ trợ trẻ em, kêu gọi cộng đồng mạng.
Giúp đỡ các hoàn cảnh khó khăn.
và thực hiện hành vi lừa đảo.
Lên tới gần 7 tỷ đồng.
Theo đó, từ tháng 9 năm 2020.
Trên Facebook xuất hiện một số trang.
Như quỹ bảo trợ trẻ em.
Kết nối yêu thương do đối tượng Trần Văn Lâm lập ra.
Trang Fanpage hỗ trợ trẻ em.
Hiện có trên 6.200 người theo dõi.
Đã đăng gần 250 bài viết.
Kêu gọi cộng đồng mạng giúp đỡ.
Các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Chủ yếu là các cháu nhỏ mắc bệnh hiểm.
Nghèo. Thông tin các bài viết trên trang này.
Được Lâm lấy từ các hội nhóm từ thiện.
Trên mạng xã hội, sau đó bổ sung.
Thêm thông tin số tài khoản của cá nhân.
Tại một ngân hàng để nhận tiền tài trợ.
Tính đến tháng 3 năm 2021.
Tổng số tiền các nhà hảo tâm.
Chuyển đến số tài khoản của Trần Văn Lâm.
Là trên 6,6 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Lâm.
Khai nhận sau khi nhận tiền của.
Các nhà hảo tâm, đối tượng không chuyển.
Cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn như.
Kêu gọi mà chuyển đến các tài khoản.
Khác để chơi game và chi tiêu cá nhân.
Từ đầu năm 2018.
Em bắt đầu lập những trang.
Về hỗ trợ trẻ em.
Về sao chép những cái.
Hoàn cảnh đáng thương, thương tâm.
Rồi gắn số tài khoản của mình.
Vào đó để.
Nhận được sự ủng hộ từ các nhà.
Ủng hộ.
Số người ủng hộ lên đến hơn 1.000 người.
Và số tiền trị giá khoảng.
Tỷ đồng Việt Nam.
Và em đã.
Dùng số tiền đó.
Để tiêu xài cá nhân.
Qua gần 2 tháng xác minh, Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao xác định.
Có hàng nghìn bị hại gửi tiền.
Ủng hộ vào tài khoản của Lâm.
Với số tiền từ 50.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Mỗi người. Ngoài ra, Lâm khai nhận.
Đã lập thêm 7 trang fanpage Facebook.
Khác tương tự gồm quỹ bảo trợ.
Trẻ em, quỹ bảo trợ.
Trẻ em Việt Nam, Phật tại Tâm.
Chia sẻ yêu thương, kết nối yêu thương.
Quan Thế Âm Bồ Tát nhằm hỗ trợ.
Cho hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Thủ đoạn phạm tội của Lâm rất tinh vi.
Với mục đích đánh vào tâm lý.
Tình thương của các nhà hảo tâm. Cơ quan công an khuyến cáo người dân để không bị mắc lừa thì trước khi làm từ thiện cần phải gọi điện tới các cá nhân và tổ chức có kêu gọi từ thiện.
Tìm hiểu nguồn thông tin từ nhiều nguồn.
Đối với các hoàn cảnh khó khăn.
Để tránh trường hợp bị kẻ xấu lợi dụng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi phát hiện được những hoạt động.
Từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì người dân cần gọi điện.
Tới cơ quan công an.
Để đề nghị xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện công an tỉnh Hà Nam đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Trần Văn Lâm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị.
Những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Hai đối tượng cùng với tội giết người.
đối tượng nguyễn hồng thêm sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi hai
Hộ khẩu thường trú.
Tại khu 9.
Xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Trần Văn Tuấn.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại xã Minh Lập.
Huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Cao 1m62 và có nốt ruồi cách 1 cm.
Trên trước mép phải.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Thị Thu Loan, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại khu 7.
Xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Về tội mua bán, đánh cháo.
Hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.